Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trong các đám tang.
Tài sản bị mất là phương tiện của những người đến viếng, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước tình trạng trên, Công an huyện Thuận Thành đã lập chuyên án triệt xóa ổ nhóm trộm cắp trên, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian ngắn tập trung lực lượng và các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu.
Công an huyện Thuận Thành đã ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Văn Sáng, 32 tuổi và Ngô Huy Trường, 31 tuổi.
Cùng chú tại xã Mão Điền, huyện Thuận Thành để đấu tranh làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của các đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng buộc phải thừa nhận là thủ phạm gây ra ít nhất 5 vụ trộm cắp trong các đám tang trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Bọn em đi vào những cái đám tang là hai anh em đi xe máy đến đầu làng, đầu đám tang là bọn em đứng lại, là Cường đi vào bộ vào, Cường là đầu sắt khăn lên đầu, Cường đi vào xem có nghi vấn gì không, Cường lấy xe ra ngoài.
Em chọn gia đình có đám ma là lấy dễ hơn vì sợ người ta, gia chủ không quan sát.
Trong các vụ án trên, các đối tượng đã lợi dụng thời điểm các gia đình sơ hở nhất để trộm cắp tài sản.
Đó là lúc gia đình đã mai táng xong người đã khuất.
Những người có trách nhiệm bảo vệ tài sản thường đã mệt mỏi.
Không tập trung như trước.
Sáng và Trường đều bị nghiện nặng và cả hai đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã thu hai xe mà đối tượng trộm cắp và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Qua chuyên án này thì chúng tôi muốn cảnh báo đối với người dân trong quá trình mà sinh hoạt.
Đặc biệt những gia đình mà có công việc như chúng tôi vừa nêu thì cần cảnh giác.
Đặc biệt trong những cái thời điểm mà khi tổ chức lễ truy điệu và khi đưa đồng người chết về khi trở về.
Gần đây, nhiều nơi đã xảy ra các vụ mất trộm tài sản trong các đám tang và đám cưới, thậm chí mất cả hòm đựng tiền mừng.
Cùng với vụ việc này, thiết nghĩ người dân cần phải hết sức đề phòng, nêu cao tinh thần cảnh giác hơn nữa trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.